Với hành vi cướp tài sản, Hà Thanh Quang trú tại thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Vừa bị công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để tiến hành điều tra.
Vào trưa ngày 15 tháng 9, Quang mang theo kéo đi bộ đến nhà số 49 đường số 10.
Thuộc khu phố Ninh Đức, phường Ninh Thạnh, thành phố Tây Ninh.
Tại đây nhìn thấy anh Lâm Chí Toàn, chú tại phường Long Thành Bắc, thị xã Hòa Thành.
Đang ngồi uống cà phê với một người bạn.
Quang đã đến gần gây hấn rồi cầm kéo định đâm anh Toàn.
Thấy nguy hiểm, anh Toàn và người bạn nhanh chóng chạy thoát thân.
Còn Quang lấy xe máy của anh Toàn để gần đó và chạy đi.
Nhận được tin báo, công an phường Ninh Thạnh nhanh chóng triển khai lực lượng truy tìm.
Bắt giữ Hà Thanh Quang cùng với chiếc xe.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận do nghiện ma túy và không có tiền.
Nên cướp xe của anh Toàn để mang đi thế chấp lấy tiền mua ma túy sử dụng.